Nhằm bảo đảm trật tự an toàn giao thông phục vụ các hoạt động chào năm mới 2019, Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh sẽ cấm các loại phương tiện lưu thông ở hàng loạt tuyến đường khu vực trung tâm thành phố.
Cụ thể, từ 20 h ngày 31 tháng 12 năm 2018 đến 0 h ngày 1 tháng 1 năm 2019, cấm tất cả các loại phương tiện lưu thông vào một số đoạn trên các đường Nguyễn Tất Thành, quận 4, Tôn Đức Thắng, Đồng Khởi, Hải Triều, Hàm Nghi, quận 1.
Từ 18 h 30 phút ngày 31 tháng 12 năm 2018 đến 0 h 30 phút ngày 1 tháng 1 năm 2019, cấm tất cả các loại phương tiện lưu thông trên đường Nguyễn Huệ và các tuyến đường nhánh lưu thông vào đường Nguyễn Huệ.
Các phương tiện không được phép dừng đậu trên cầu Khánh Hội, cầu Mống, cầu Canmeste, cầu Ông Lãnh, cầu Thủ Thiêm, cầu Sài Gòn, cầu Phú Mỹ, các cầu trên tuyến đường Mai Chí Thọ và trên nóc hầm vượt sông Sài Gòn để xem bắn pháo hoa.